Được đăng trên báo Hà Nội Mới. Ngày 13 tháng 8, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức phiên họp giải trình về tình hình quản lý các dự án vốn ngoài ngân sách có sử dụng đất chậm triển khai, vi phạm luật đất đai trên địa bàn thành phố. Với tinh thần đổi mới, nghiêm túc, trách nhiệm, phiên họp đã đưa ra được bức tranh toàn diện về tình hình quản lý các dự án, chỉ rõ nguyên nhân và đề ra lộ trình giải quyết. Từ vụ Monsanto thua kiện thuốc diệt cỏ gây ung thư, cảnh báo hiểm họa tại Việt Nam là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ. Do không cảnh báo nguy cơ gây ung thư của thuốc diệt cỏ, công ty Monsanto đã bị một tòa án của Mỹ phạt và buộc phải bồi thường gần 289 triệu đô la Mỹ.
Trong khi tại Việt Nam, nhiều sản phẩm có chứa hoạt chất này vẫn được kinh doanh và sử dụng thoải mái, trong đó có thuốc diệt cỏ Roundup của Monsanto.
Một bài viết về vấn đề đang thu hút sự chú ý của dư luận và cũng là nội dung trên nhiều số báo ra ngày hôm nay, bỗng nhiên bị nhiễm HIV.
Rúng động làng quê phát hiện 42 người nhiễm HIV.
Hai người dương tính với HIV tại một xã ở Phú Thọ, chưa thể kết luận nguyên nhân.
Mặc dù quanh năm gắn bó với ruộng nương nhưng gần đây nhiều người dân, kể cả trẻ em ở xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Sau khi bị bệnh, lên bệnh viện tỉnh điều trị đã rất sốc khi nhận kết quả xét nghiệm dương tính với HIV.
Trong đó hai người đã tử vong vì AIDS.
Tuy nhiên, với 42 người xét nghiệm dương tính với HIV, Sở Y tế Phú Thọ cho biết chưa rõ nguyên nhân.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến rằm Trung thu.
Và thị trường bánh trung thu lại bị những kẻ làm hàng giả, hàng kém chất lượng tung hàng ra để lừa người tiêu dùng.
Nhức nhối bánh trung thu rẻ bèo không nguồn gốc bán tràn lan Facebook là bài viết được đăng trên báo Lao động.
Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội mới đây vừa kiểm tra, thu giữ lô hàng hơn 10.000 bánh trung thu nhập lậu với mức giá siêu rẻ.
Chỉ 2.000 đồng một chiếc tại một cửa hàng buôn bán nông sản ở xã La Phù, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Theo khai nhận của chủ lô hàng, nếu không bị phát hiện thì toàn bộ số bánh không nhãn mác, không hạn sử dụng sẽ được bày bán trên Zalo, Facebook.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.